Thưa quý vị, ma túy là chất cấm và khung hình phạt liên quan đến loại tội này thì rất cao.
Tuy nhiên, vì tham lợi nhuận, hoạt động của các đối tượng tội phạm ma túy tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp.
Về cả quy mô, tính chất, số vụ, số lượng ma túy.
Gia tăng hoạt động của các đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn có tính chất xuyên quốc gia.
Trên tất cả các tuyến biên giới hay cửa khẩu.
Chính vì vậy, cuộc chiến phòng chống tội phạm ma túy luôn cam go phức tạp.
Và thực tiễn đấu tranh đã cho thấy hiện nay tội phạm ma túy ngoài hoạt động lén lút.
Thì chúng còn công khai hoạt động bằng cách núp bóng vỏ bọc là các doanh nghiệp làm ăn hợp pháp.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Nhà kho của công ty xuất nhập khẩu Đồng An Viên tại huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Theo giấy phép đăng ký kinh doanh, công ty này sản xuất phân bón và hợp chất niter.
Sản xuất đồ gỗ xây dựng và nhiều mặt hàng nông sản khác.
Tuy nhiên, trên thực tế kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ hàng trăm lít dung dịch.
Khoảng 13 tấn hóa chất, tiền chất và khoảng 20 tấn máy móc thiết bị sản xuất trái phép tiền chất ma túy.
Do những đối tượng người Trung Quốc trực tiếp điều chế ma túy.
Lợi dụng chính sách xuất nhập khẩu thông thoáng của chúng ta, xuất khẩu các hàng hóa rất là về nông sản.
Nhưng giấu ma túy trong các container để xuất sang nước ngoài.
Lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm.
Đồng chí Thứ trưởng Lê Quý Vương, Thủ trưởng Cơ quan điều tra đã dự báo từ những năm trước.
Và đã chỉ đạo cho lực lượng ma túy chúng tôi nghiên cứu ra những cái điện chỉ đạo về nghiệp vụ.
Thông báo cho công an các đơn vị địa phương để rà soát điều tra các cơ sở này.
Đúng như dự báo của lãnh đạo bộ vừa qua, chúng tôi đã triệt phá được một cái tổ chức tội phạm.
Tất cả đều là người nước ngoài đang sản xuất.
Ma túy tại Việt Nam. Và chỉ với 8 ngày, chúng đã sản xuất ra thành công ma túy đá tại trên đất nước chúng ta.
Phán đoán được tình hình tội phạm ma túy sẽ núp bóng doanh nghiệp để hoạt động.
Bộ Công an đã sớm chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ trên cả nước tăng cường cảnh giác, nắm chắc địa bàn.
Kết quả đấu tranh, lực lượng công an đã triệt phá rất nhiều đường dây tội phạm ma túy núp bóng doanh nghiệp.
Nhưng thực tế đấu tranh vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Tại hội nghị tổng kết thi hành luật phòng chống ma túy năm.
Sửa đổi bổ sung năm 2008, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chỉ ra những tồn tại, thiếu thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành và thiếu những quy định phù hợp với thực tế.
Đặc biệt trong bối cảnh tội phạm ma túy có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Ma túy tổng hợp sẵn sàng sản xuất ngay cả trong mỗi nước.
Và Việt Nam chúng ta đã có vài ba vụ.
Và cái thủ đoạn của tội phạm ma túy bây giờ, thưa các đồng chí, hết sức tinh vi, phức tạp.
Đó là núp dưới danh nghĩa các doanh nghiệp, núp bóng doanh nghiệp.
Có đăng ký kinh doanh hẳn hoi, đăng ký sản xuất hóa chất, nhưng thực chất là sản xuất ma túy.
Hiện nay, trên cả nước có hàng vạn doanh nghiệp hoạt động.
Bên cạnh những doanh nghiệp làm ăn hợp pháp thì cũng có rất nhiều doanh nghiệp làm ăn phi pháp.
Thậm chí núp bóng doanh nghiệp để phạm tội.
Vậy nên, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an và để đấu tranh có hiệu quả hơn nữa với loại tội phạm này.
Thì việc sửa đổi bổ sung một số quy định của pháp luật.
Phù hợp với thực tế là điều cần thiết.
Bên cạnh đó, các đơn vị liên quan như Bộ Công Thương, chính quyền địa phương các cấp.
Cũng cần chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ quản lý, theo dõi các doanh nghiệp có dấu hiệu bất thường.
Để kịp thời báo với cơ quan công an điều tra xử lý.
Chiều nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tổ chức họp báo thông tin.
Về kết quả đấu tranh chuyên án triệt phá đường dây sản xuất trái phép chất ma túy.
Do nhóm người Trung Quốc cầm đầu hoạt động tại Con Tum.
Đây là chuyên án có quy mô sản xuất ma túy lớn nhất tại nước ta bị triệt phá.
Chuyên án cũng đánh dấu sự phối hợp ngày càng hiệu quả giữa lực lượng công an Việt Nam.
Và công an Trung Quốc trong việc đấu tranh với tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Theo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, khoảng 6 giờ ngày 6 tháng 4.
Tại khu làng nghề, thị trấn Đắc Hà, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng đồng loạt đột kích vào nhà xưởng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Đồng An Viên.
Nơi các đối tượng đang tiến hành sản xuất ma túy tổng hợp.
Tại đây, ban chuyên án khống chế bắt quả tang 7 nghi phạm đều là người Trung Quốc.
Đang có hành vi sản xuất trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ được Thái Tự Lực và Tống Kiến Hoàng.
Cùng sinh năm 1963, quốc tịch Trung Quốc, là hai nghi phạm chủ mưu cầm đầu.
Các nghi phạm còn lại có nhiệm vụ vận hành máy móc thiết bị.
Cảnh sát đã thu giữ được 140 lít dung dịch dạng sệt qua giám định nhanh.
Có thành phần metafetamin.
Là ma túy đá và trên 13 tấn hóa chất tiền chất các loại.
Được đựng trong các thùng phi, can nhựa, thùng nhựa, chai lọ thủy tinh.
Bao giấy phục vụ sản xuất trái phép chất ma túy.
Ngoài ra còn có khoảng 20 tấn máy móc, thiết bị, dụng cụ.
Được lắp đặt thành dây chuyền đang sản xuất trái phép chất ma túy.
Hệ thống bình phản ứng, máy gia nhiệt, máy ly tâm hay máy sấy khô.
Với lượng hóa chất tiền chất nêu trên, nếu sản xuất chót lọt.
Ước tính các đối tượng sẽ sản xuất 1 tấn ma túy tổng hợp dạng đá.
Ngay sau khi bắt quả tang 7 người Trung Quốc đang sản xuất ma túy.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Của công an các đơn vị địa phương đồng loạt triển khai 10 tổ công tác.
Tại các tỉnh thành phố trong cả nước tiến hành khám xét và triệu tập.
Những người liên quan để lấy lời khai, xác minh, thu thập chứng cứ.
Tại các điểm khám xét, lực lượng chức năng thu giữ 157 thùng hóa chất các loại.
Bao hóa chất dạng bột, 84 can hóa chất các loại sử dụng vào sản xuất ma túy tổng hợp.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 8 người.
Công an Trung Quốc khởi tố bị can 18 người.
Hiện nay, lực lượng chức năng hai nước vẫn tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng triệt.